Vào sáng ngày hôm nay ngày 4 tháng 7, các lực lượng chức năng của thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và phường Tân Phú đã phát hiện và kịp thời tiến hành các biện pháp xử lý một điểm tổ chức sự kiện tập trung đông người bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19.
Khu vực tụ tập đông người được xác định tại nhà hàng Hương Phù Sa trên đường Trường Trinh thuộc địa bàn khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Tại thời điểm có mặt tại nhà hàng Hương Phù Sa, lực lượng chức năng yêu cầu nhà hàng dừng ngay mọi hoạt động tổ chức sự kiện tại đây.
Theo ghi nhận, thời điểm kiểm tra trong khuôn viên nhà hàng có rất nhiều xe, hầu hết các xe mang biển số thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh, Đồng Nai và các tỉnh thành phố lân cận.
Khu vực tổ chức sự kiện có diện tích khoảng 100 m hai.
Lực lượng chức năng vào sự kiện là lúc đang diễn ra náo nhiệt, có khá đông người ngồi tại các bàn tròn kê sát nhau, mọi người trong khu vực đều đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng của phường Tân Phú và trung tâm y tế đã tiến hành phát tờ khai và yêu cầu mọi người khai báo y tế.
Theo thống kê sơ bộ, có hơn 100 người tham gia sự kiện này, trong đó có rất nhiều trường hợp ngoài tỉnh, các trường hợp còn lại thường trú tại thành phố Đồng Xoài và các huyện thị xã trong tỉnh.